Khối lượng xuất khẩu cao su tháng 3 năm 2019 ước đạt trên 110.000 tấn với giá trị đạt 155 triệu đô la Mỹ, đưa khối lượng xuất khẩu cao su 3 tháng đầu năm 2019 đạt gần 350.000 tấn, trị giá trên 460 triệu đô la Mỹ, tăng 32,8% về khối lượng và tăng 18,5% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Khối lượng nhập khẩu cao su trong tháng 3 năm 2019 ước đạt 59.000 tấn với giá trị đạt 104 triệu đô la, đưa tổng khối lượng và giá trị cao su nhập khẩu 3 tháng đầu năm đạt 161.000 tấn với giá trị 277 triệu đô la, tăng 6,4% về khối lượng và tăng 3,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.
Trong năm 2019, mức tăng trưởng tiêu thụ cao su thiên nhiên của toàn cầu có thể sẽ chậm lại ở mức 2,5% một năm.
Thêm nữa, bất cứ động thái nào của Mỹ áp thuế lên ô tô và phụ tùng ô tô từ Trung Quốc đều có thể ảnh hưởng tiêu cực tới nhu cầu cao su tự nhiên. Đây cũng là nước nhập khẩu cao su lớn nhất của Việt Nam.
Do đó, trong thời gian tới, doanh nghiệp Việt Nam đòi hỏi phải tìm kiếm những thị trường mới, tránh phụ thuộc vào một vài thị trường lớn.